Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tư vấn đầu tư Angelina 22B Phùng Khắc Khoang, phường Đa Kao, quận 1.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết hiện đơn vị đã tiếp nhận đơn tố giác của trên 200 bị hại với số tiền chiếm đoạt gần 286 tỷ đồng.
Qua điều tra ban đầu xác định vào khoảng năm 2017, thông qua hành vi sử dụng pháp nhân của công ty Angelina và công ty đất vàng Hoàng Gia.
Bị can Phạm Thị Tuyết Nhung là giám đốc công ty Angelina đã ký các hợp đồng góp vốn, hợp đồng đặt cọc, hứa hẹn mua bán các nền đất của 9 dự án không có thật tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bị can Phạm Thị Tuyết Nhung cùng một số đối tượng có liên quan tìm những người có nhu cầu bán đất có diện tích lớn.
Từ đó thực hiện việc thỏa thuận mua bán đất.
Với một số hộ cá nhân có đất.
Sau đó Nhung thỏa thuận lập ký biên bản đặt cọc mua bán để làm tin.
Tuy việc mua bán chỉ dừng lại ở giai đoạn thỏa thuận nhận tiền cọc, không lập thủ tục pháp lý.
Chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt và cấp phép cho dự án.
Nhưng Nhung đã thuê người để tự lập bản vẽ thiết kế quy hoạch chi tiết 1 trên 500 phân thành từng lô nền.
Thể hiện có cơ sở hạ tầng đầy đủ như điện nước, thoát nước, đường đi, tự đặt tên cho dự án.
Từ đó cho người tổ chức quảng cáo dự án.
Để bán đất ở đô thị nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tối ngày 1 tháng 11, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam trong thời hạn 4 tháng.
Lệnh khám xét đối với Phạm Thị Tuyết Nhung về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng và buôn lậu.
Công an tp Hcm, đội kiểm soát hải quan và biên phòng tp Hcm.
Tiến hành mở niêm phong container hàng có dấu hiệu giả mạo nguồn gốc xuất xứ.
Được nhập từ Trung Quốc về cảng Cát Lái.
Theo đó, container hàng chăn màn gối nệm do công ty trách nhiệm hữu hạn cao su.
Talalay Việt Nam là đơn vị đứng tên nhập khẩu.
Trên tờ khai là 317 kiện hàng trọng lượng khoảng 7.200 kg có xuất xứ từ Trung Quốc.
Với trị giá gần 600 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi mở niêm phong kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện toàn bộ số hàng hóa trên.
Được ghi sẵn tem nhãn.
Nguồn gốc xuất xứ tại Việt Nam.
Hiện cơ quan hải quan đang xác định hành vi giả mạo nguồn gốc xuất xứ hàng hóa của công ty Talalay.
Đồng thời xem xét có hay không việc trốn thuế khi gian lận về nguồn gốc.
Vì mặt hàng này phải đóng từ 0 đến 25% thuế trên tổng giá trị đơn hàng.
Nếu lô hàng này là hàng giả thì sẽ bị buộc tái xuất hoặc tiêu hủy theo quy định.
Một số lượng lớn rượu ngoại nhập lậu không có hóa đơn chứng từ.
Không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ vừa bị Cục Quản lý Thị trường Quảng Bình phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Trước đó, tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 60C 19044 kéo theo rơ móc 60R 00954 do Huỳnh Văn Thao sinh năm 1900.
trú tại huyện Phú Mỹ của tỉnh Bình Định.
Điều khiển lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển 3.108 chai rượu.
Do nước ngoài sản xuất gồm 1.188 chai rượu Black Nikka, 1.740 chai rượu Black King và 180 chai rượu John Walker.
Tổng giá trị ước tính gần 1,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số rượu ngoại trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp.
Tại tỉnh Đắk Lắk, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh vừa yêu cầu Công an tỉnh rút toàn bộ hồ sơ vụ án vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK từ công an huyện EAK để cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ trách nhiệm của chủ rừng.
Trước đó, ngày 18 tháng 8, sau một thời gian dài kiên trì theo dõi, một tổ công tác của Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Buôn Ma Thuột và đội đặc nhiệm của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện vây bắt quả tang một nhóm lâm tặc đang khai thác gỗ trái phép trên lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK quản lý.
Bước đầu cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng và mở rộng điều tra phát hiện thêm nhiều điểm tập kết gỗ lậu quy mô rất lớn với tổng khối lượng hơn 400 mét khối.
Nằm rải rác ở các lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK quản lý.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
tại bình định sau hơn hai ngày tập trung khắc phục hậu lực công ty trách nhiệm hiệu ạn một thành viên lâm nghiệp eak đã phát hiện thêm nhiều điểm tập kết gỗ lậu quy mô rất lớn
hậu quả bão số năm gây ra trên hệ thống điện trong toàn tỉnh với sự hỗ trợ của điện lực các tỉnh trong khu vực miền trung
Đến đêm qua ngày 2 tháng 11, Điện lực Bình Định đã cơ bản hoàn thành công tác này tại các vị trí bị bão gây thiệt hại nặng.
Thiệt hại nặng nhất là tuyến đường dây 22 kV xuất tuyến 473 481 E Nhơn Hội đã có tới 28 trụ điện bị gãy, chiếm gần một nửa tổng số cột điện cao áp trong toàn tỉnh bị gãy đổ.
Bởi vậy, đây cũng là địa bàn trọng điểm của ngành điện trong khắc phục hậu quả bão số 5 tại Bình.
Một số công ty điện lực trong khu vực như Khánh Hòa, Phú Yên, Gia Lai đã đưa lực lượng đến hỗ trợ điện lực Bình Định khắc phục sự cố nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Chúng tôi đã tập trung toàn bộ lực lượng và huy động để tất cả các phương tiện dụng cụ.
Và chúng tôi có huy động nhờ hỗ trợ của các đơn vị bạn trong Tổng ty Điện lực miền Trung.
Là đội cao thế của công ty Điện lực Khánh Hòa, đội cao thế của công ty Điện lực Phú Yên.
Cùng với các cái đơn vị xây lắp nỗ lực phấn đấu trong thời gian.
Nhanh nhất có thể khôi phục lại cái hệ thống điện này.
Tôi đã đóng điện hoàn toàn 100% các khu vực bị mất điện trong cơn bão số 5.
Theo báo cáo mới nhất của công ty điện lực Bình Định.
Bão số 5 đã gây thiệt hại ước tính gần 12 tỷ đồng trên hệ thống điện trong toàn tỉnh.
Làm mất điện 368 trạm biến áp.
Ảnh hưởng 35.555 khách hàng sử dụng điện là các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và hộ gia đình.
Vừa rồi thì có bão số 5 cấp điện ở trên chỗ cái bên tuyến bên đây.
Thì nó ảnh hưởng rất nhiều.
Đến cái công việc sản xuất cũng như là mọi hoạt động ở trong công ty.
Nhưng mà sau 2 ngày thì bên điện lực đã khắc phục.
Cách coi như triệt để.
Bên điện lực thì họ cũng làm cả ban đêm, kể cả trời mưa.
Họ cũng làm rất tốt.
Đến sáng hôm nay nữa thì điện lực cấp điện lại cho doanh nghiệp.
Đầu giờ chiều nay là doanh nghiệp bắt đầu sản xuất lại, hoạt động lại bình thường.
Và cũng rất mừng là điện lực đã khắc phục.
Rất nhanh trong cái việc sự cố lưới điện qua sau cơn bão số 5.
Việc khẩn trương khắc phục hậu quả bão số 5 gây ra trên hệ thống điện trong toàn tỉnh.
Đã thể hiện tinh thần trách nhiệm của Điện lực Bình Định.
Trong công tác phục vụ sản xuất và sinh hoạt của nhân dân.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Tại tỉnh Nghệ An, do ảnh hưởng của gió mùa và hoàn lưu.
Sau bão số 5 nên từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 10.
Hàng trăm tàu cá đánh bắt xa bờ ở Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai.
Phải về bờ neo đậu tránh trú.
Đến sáng nay mùng 3 tháng 11, toàn bộ tàu cá trên vẫn chưa thể ra khơi.
Do trên biển đang hình thành cơn bão mới.
Đây là lý do khiến các mặt hàng hải sản tăng giá mạnh.
Kể cả hải sản khô và tươi sống.
Chính vì thế không thể ra khơi đánh bắt.
Nên hơn một tuần qua nguồn hải sản tươi sống cung cấp cho thị trường đang khan hiếm.
Và giá bất ngờ tăng mạnh từ 20 đến 30% các loại.
Theo thương lái thu mua hải sản ở Quỳnh Lưu cho biết.
Những mặt hàng chủ đạo như tôm tít.
Cua, ghẹ, ốc biển có tăng giá cao so với trước.
Cụ thể, ghẹ loại 1 hiện có giá 550.000 đến 600.000 đồng một kg.
Tăng 200.000 đồng một kg.
Tôm tít loại 1 có giá 350.000 đồng một kg.
Tăng 50 đến 60 nghìn đồng một kg.
Ngoài mặt hàng hải sản tươi sống tăng giá mạnh.
Thì hải sản khô cũng khan hiếm do không có nguồn cung.
Theo đó, mực khô loại từ 6 đến 7 con.
Thì có giá từ 1,6 đến 1,7 triệu đồng một kg.
Tăng 200.000 đồng so với 1 kg.
Cá mòm khô hiện có giá 350.000 đồng một kg.
Tăng 100.000 đồng một kg.
Cá hố khô cũng tăng lên.
Trong khi đó thì tại các tỉnh phía Bắc.
Giá lợn hơi thì tiếp tục tăng mạnh.
Tại một vài nơi lên tới 65.000 đến 66.000 đồng một kg.
Cụ thể tại Hưng Yên đầu tháng 11.
Giá lợn hơi đạt mốc 65 đến 66 đồng một kg.
Tại Bắc Ninh cũng đạt 64.000 đồng một kg.
Tại Tuyên Quang tăng 2.000 đồng một kg.
Lên 63 đồng một kg.
Vĩnh Phúc tăng 3.000 đồng kg.
Lên mức giá tương đương.
Tại Hà Nội, giá lợn hơi tăng 1.000 đồng một kg.
Lên 61 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại các địa phương khác.
Tương đối ổn định so với cuối tháng 10 năm 2000.
Trong đó Hà Nam, Thái Bình.
Đang có mức giá tốt từ 64 đến 65 nghìn đồng một kg.
Thái Nguyên, Bắc Giang, Yên Bái, Lào Cai.
Giao động quanh mức 63.000 đồng một kg.
Hiện tại giá lợn tại miền Bắc.
Đã trở lại ngưỡng 60.000 đồng một kg.
Trung bình toàn miền đạt khoảng 62.000 đồng một kg.
Tại Hà Nội, giá thịt lợn bán lẻ.
Tại các chợ hiện giao động từ 120.000 đến 140.000 đồng một kg.
Tùy loại. Mức giá này tương đương với giá thịt.
Đang được bán tại các siêu thị.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết.
vào ngày hai mươi sáu tháng mười một tới đây
Hội đồng đấu giá thí điểm hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường.
Năm 2019 sẽ tổ chức đấu giá quyền sử dụng.
Hạn ngạch thuế quan nhập khẩu 98.000 tấn đường.
Với mã là HS 17.
Giá khởi điểm của đợt đấu giá lần này.
Áp dụng cho mặt hàng đường thô và đường tinh luyện.
Đều là 2,450 triệu đồng một tấn.
Với mức giá là 50.000 đồng một tấn.
Hội đồng đấu giá quy định các thương nhân sử dụng đường thô.
Để sản xuất đường tinh luyện.
Thương nhân sản xuất đường chỉ được đăng ký tham gia đấu giá.
Quyền sử dụng chủng loại đường thô.
Thương nhân trực tiếp sử dụng đường làm nguyên liệu sản xuất.
Thương nhân sử dụng đường làm nguyên liệu sản xuất.
Chỉ được đăng ký tham gia đấu giá.
Quyền sử dụng chủng loại đường tinh luyện.
Các thương nhân sẽ tham gia đấu giá.
Quyền sử dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu.

Mã HS 17.01.
Quyền sử dụng hạn ngạch thuế quan nhập khẩu.
ba mươi tấn đường tinh luyện
Mã HS 17.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới vào đầu tháng 11.
Nhưng 20 30% lượng khách hỏi tour mỗi ngày.
Là quan tâm đến lịch khởi hành.
Vào dịp Tết Dương lịch và âm lịch.
Theo các doanh nghiệp lữ hành thì.
Thị trường du lịch Tết đang nóng lên từng ngày.
Dự đoán tỷ lệ khách đi tour du lịch.
Tết 2020 sẽ tăng ít nhất khoảng 20.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Và thông tin này thì cũng đã kết thúc.
bản tin kinh tế tiêu dùng của truyền hình công an nhân dân
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Vừa trải qua chuyến du lịch đến Singapore.
Và Malaysia vào tháng 10.
Tới đây, cô Lê Thị Mai Hương lại tiếp tục.
Chọn cho gia đình mình một chuyến đi du lịch.
Tại nước ngoài vào dịp Tết Dương lịch.
Với cô, việc lựa chọn sản phẩm du lịch.
Phụ thuộc phần nhiều vào chất lượng dịch vụ.
Chứ không phải là giá cả.
Vào cái dịp Tết đấy thì tôi thấy.
Các công ty du lịch họ hay có những chương trình.
Khuyến mãi rất là tốt.
Cho nên là chúng tôi thường lựa chọn.
Cái tour đấy.
Đến thời điểm hiện tại.
Hầu hết các hãng hàng không, công ty du lịch.
Đều đã bán khá nhiều tour cho cả.
Tết dương lịch và Tết âm lịch.
Với tâm lý chung, chọn mua tour sớm để có giá ưu đãi.
Ngày giờ khởi hành đẹp.
Các thượng đế đã bắt đầu lên kế hoạch du lịch.
Cho bản thân và gia đình.
ngay từ đầu quý bốn năm hai nghìn mười chín
Hiện nay thì chính phủ.
Cũng như là các cơ quan ban ngành.
Tạo điều kiện để cho người dân.
Chúng ta có được cái ngày nghỉ hợp lý.
Với cái bộ sản phẩm Tết Dương lịch.
Thì chúng tôi thiết kế những cái sản phẩm.
Đi vừa phải khoảng 2-3 ngày.
Các cái chương trình mà nó phù hợp với cái thời gian nghỉ.
Tết dương lịch cũng khá là gần với Tết âm lịch.
Vì vậy cho nên là những cái bộ sản phẩm.
Nó sẽ mang tính phù hợp hơn.
Và chúng tôi.
Cái giá thì nó không chênh lệch nhiều.
Là bởi vì.
Hiện nay thì cái xu hướng đi du lịch.
Chúng ta cũng đã đi du lịch cả năm rồi.
Nhận định về mặt hàng giá tour Tết năm nay.
Giới kinh doanh lữ hành cho hay.
Ngay từ cuối tháng 8 năm 2019.
Các hãng hàng không đã công bố.
Lịch bay mùa Tết với hành trình.
Giải vé linh hoạt.
Điều này giúp giá tour Tết Nguyên đán 2020 không tăng.
Thậm chí còn giảm.
Hơn giá tour cùng kỳ và ngày thường.
Nếu du khách đặt sớm.
Thông thường thì là cái mùa.
Mùa thu đông của dịp cuối năm.
Được coi là cái mùa du lịch thấp điểm của.
Bên du lịch.
Thế tuy nhiên đây là cái thời điểm lý tưởng.
Để du khách có thể mua được các cái tour du lịch khuyến mãi.
Và đặc biệt là cái.
Dịp thu đông này cũng có nhiều cái điểm.
Đến đặc biệt hấp dẫn.
Ví dụ như Đà Lạt mùa hoa dã quỳ.
Hay miền Tây mùa nước nổi.
Hoặc là săn mây nơi địa đầu Tổ quốc.
Theo dự báo của các đơn vị lữ hành.
Các điểm đến trong nước và khu vực Đông Nam Á.
Trong dịp này dự báo sẽ tiếp tục gia tăng.
Tuy nhiên, đối với các điểm.
Mang tính truyền thống.
Lượng khách du lịch tự túc cũng sẽ gia tăng.
Bao gồm tự túc phương tiện vận chuyển.
Đặt phòng online và sử dụng combo.
Vé máy bay, xe đón tiễn, khách sạn.